Cơ quan giám sát dịch tễ quốc gia Brazil vừa thông báo cho phép các hiệu thuốc tại nước này tiến hành xét nghiệm nhanh nhằm phát hiện virus SARS-CoV-2 gây bệnh COVID-19.
Theo Phó Giám đốc Cơ quan Dịch tễ Quốc gia Anvisa Antonio Barra Torres, việc tăng cường các xét nghiệm phát hiện virus SARS-CoV-2 sẽ là chiến lược hữu ích nhằm giảm sự quá tải trong bệnh viện và cũng để giảm nhu cầu về dịch vụ y tế trong các mạng lưới công cộng.
Trong khi đó, Giám đốc Anvisa Marcos Miranda chỉ ra rằng cơ quan phụ trách y tế của các bang và thành phố nên phối hợp với các nhà thuốc để xác nhận thông tin liên quan đến kết quả của các xét nghiệm virus SARS-CoV-2.
Brazil hiện là nước chịu tác động nặng nề nhất do dịch COVID-19 tại khu vực Mỹ Latin với hơn 66.000 ca COVID-19.